Một xưởng chế biến gỗ bất ngờ bốc cháy dữ dội vào tối hôm qua ngày 5 tháng 5 tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Lực lượng chữa cháy đã dập tắt được ngọn lửa sau hơn 1 giờ đồng hồ.
Nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Yên Bình và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Yên Bái đã huy động lực lượng cùng các phương tiện chữa cháy nhanh chóng đến hiện trường.
Sau hơn một giờ, lực lượng chữa cháy công an tỉnh Yên Bái đã cơ bản khống chế được ngọn lửa, không để cháy lan ra các hộ xung quanh.